Vào sáng ngày hôm nay, sau khi thông qua việc điều chỉnh chương trình kỳ họp.
Quốc hội đã tiến hành các thủ tục xem xét bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội khóa 15.
Cách chức Bộ trưởng Bộ Y tế đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Ngay trong trưa ngày hôm nay, trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh.
Đã có mặt tại trung tâm báo chí kỳ họp để thông báo thông tin đến các cơ quan báo chí về nội dung trên.
Thông tin đến báo chí, trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh cho biết.
Tại phiên họp riêng của Quốc hội sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã trình Quốc hội bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Nguyễn Thanh Long, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long.
Thủ tướng Chính phủ đã trình Quốc hội miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Y tế.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Sau khi thảo luận tại đoàn, Quốc hội thành lập ban kiểm phiếu.
Và tiến hành bãi nhiệm đại biểu Quốc hội bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Kết quả mà Quốc hội đã biểu quyết đều đạt thống nhất rất cao.
Là trên 90%, cụ thể là 94,79% đại biểu tán thành.
Về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội Nguyễn Thanh Long.
Thứ hai là 94,39% về việc phê chuẩn cách chức Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long.
Với tư cách là Bộ trưởng Bộ Y tế.
Theo đó thì Quốc hội cũng đã ra nghị quyết.
Và đại biểu Quốc hội cũng đã thống nhất rất cao.
Về thông qua hai nghị quyết về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội.
Và cách chức đối với ông Nguyễn Thanh Long với tư cách là Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh cũng đã thông tin đến báo chí.
Về các hành vi chủ yếu của ông Nguyễn Thanh Long.
Dẫn đến việc Quốc hội quyết định bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội.
Và cách chức Bộ trưởng Bộ Y tế đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Theo kết luận của các cơ quan có thẩm quyền.
Ông Nguyễn Thanh Long đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Chỉ đạo quản lý, thiếu kiểm tra giám sát, can thiệp tác động hỗ trợ công ty Việt Á.
Trong quá trình cấp sổ đăng ký lưu hành tạm thời và chính thức.
Hiệp thương giá và kiểm tra giá hiệp thương đối với bộ kit xét nghiệm.
Để việc ban hành các thông báo giá các sinh phẩm, trang thiết bị.
Y tế chẩn đoán COVID-19 trái quy định.
Đó là ý thứ nhất.
Ý thứ hai là từ những hành vi này.
Thì các cơ quan có thẩm quyền.
Đã kết luận ông Nguyễn Thanh Long đã suy thoái về tư tưởng chính trị đạo đức.
Lối sống, vi phạm quy định của Đảng và nhà nước.
Vi phạm quy định về những điều Đảng viên không được làm.
Trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát, lãng phí lớn ngân sách của nhà nước.
Ảnh hưởng đến công tác bảo vệ chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Gây bức xúc trong xã hội.
Gây ảnh hưởng và làm giảm uy tín của tổ chức Đảng.
Mà ông Long là bí thư ban cán sự.
Cũng như giảm uy tín và không đảm bảo tiêu chuẩn là đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Nguyễn Thanh Long và với tư cách là Bộ trưởng Bộ Y tế.
Trưởng ban công tác đại biểu Nguyễn Thị Thanh cũng cho biết.
Việc bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội và phê chuẩn cách chức Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đối với ông Nguyễn Thanh Long là việc làm hết sức kịp thời.
Quốc hội đã thực hiện các nhiệm vụ theo quy trình, quy định của hiến pháp, pháp luật.
Cũng như nội quy quy chế làm việc của thường vụ và nội quy hoạt động của Quốc hội tại kỳ họp.
Chuyển sang nội dung khác, đối tượng Mai Văn Thi, chú xã Phước Đông, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang đầu thú.
Và khai nhận hành vi dùng kéo đâm chết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào đêm ngày 28 tháng 5, Thi cùng người bạn nhậu.
Tại quán Trúc Xanh trên địa bàn xã Long Hưng, thị xã Gò Công.
Thì có Đinh Công Sang và một số người bạn.
Trong lúc nhậu giữa Sang và Thi xảy ra mâu thuẫn, quá trình xô xát Thi đã lấy kéo.
Để trong bàn nhậu đâm Sang, sau đó Thi cùng mọi người đưa Sang đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, Sang đã tử vong.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định khởi tố, ra lệnh tạm giam.
Đối tượng Mai Văn Thi để tiếp tục điều tra xử lý.
Một đôi nam nữ có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, Đà Nẵng bắt giữ.
Thu giữ hơn 1 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Hai đối tượng là Nguyễn Duy Trung và Trương Thị Kim Hằng.
Trước đó các trinh sát phát hiện có số đối tượng thường xuyên mua bán ma túy vào địa bàn.
Thông qua hình thức giao hàng vắng chủ, đã tiến hành theo dõi kiểm tra và thu giữ.
một gói ketamin, 30 viên thuốc lắc. Khám xét khẩn cấp nơi khởi phát của gói hàng.
Tại một căn hộ là nơi ở của Dũng, phát hiện thêm 50 gói ma túy và một số gói ketamin.
Qua đấu tranh, Dũng khai nhận có câu kết với Hằng chú quận Thanh Khê.
Để lấy ma túy về bán kiếm lời, tổ chức đón bắt tại bãi xe Chi Lăng.
Công an quận thu giữ một gói hàng có hơn 1.000 viên thuốc lắc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phá thành công chuyên án và bắt giữ hai đối tượng liên quan.
Thu giữ 550 kg pháo hoa nổ trái phép.
Theo đó, vào chiều qua, Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với lực lượng Hải quan tỉnh Quảng Bình.
Tiến hành tuần tra kiểm soát tại tuyến đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua địa phận bản Cổ Kiềng, xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy.
Quá trình tuần tra phát hiện xe ô tô mang đang dừng để xuống hàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện Nguyễn Văn Hoành ở huyện Hướng Hóa, Quảng Trị.
Đang bốc các thùng hàng từ trên xe ô tô xuống.
Theo lời khai của Nguyễn Văn Hoành thì số hàng trên đều là pháo hoa nổ.
Có tổng trọng lượng 550 kg, được Hoành và một đối tượng khác vận chuyển từ Hướng Hóa, Quảng Trị.
Dự định mang đi tiêu thụ tại Quảng Bình và Nghệ An.
Vào tối ngày hôm qua, tại khu vực đèo Khánh Lê, tỉnh Khánh Hòa đã xảy ra vụ cháy xe khách giường nằm.
Thời điểm xảy ra vụ việc trên, trên xe khách có 44 hành khách.
Vào thời điểm trên, chiếc xe khách 44 chỗ lưu thông hướng Đà Lạt Nha Trang.
Khi đến khu vực đèo Khánh Lê đoạn qua địa bàn xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Thì chiếc xe bỗng nhiên bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Và sau 1 giờ đồng hồ thì dập tắt được đám cháy.
Tại hiện trường, chiếc xe ô tô đã bị cháy rụi hoàn toàn.
Rất may khi vụ việc xảy ra, tất cả hành khách đã kịp rời xe nên không có thương vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do nổ lốp bánh xe phía sau dẫn đến xe bị bốc cháy.
Thưa quý vị, trận mưa lớn kéo dài liên tục trong 2 ngày 6 và 7 tháng 6 tại thành phố Sơn La.
Đã khiến nhiều tuyến đường bị ngập.
Mặc dù là trong buổi sáng nay trời đã ngớt mưa nhưng nước vẫn chưa rút.
Nhiều phương tiện chết máy, đường tắc.
Trước tình hình trên, lực lượng công an Sơn La đã ra quân có mặt khắp ngả đường.
Để giúp nhân dân cứu hộ cứu nạn, sơ tán người và tài sản ra khỏi vùng ngập úng.
Thưa quý vị và các bạn, vào rạng sáng ngày hôm nay thì trên địa bàn thành phố Sơn La.
Đã xuất hiện những trận mưa lớn gây ngập lụt nghiêm trọng.
Và nơi tôi đang đứng đây là bản Phiêng Ngùa, xã Chiềng Xôm, thành phố Sơn La.
Nơi đang có hàng chục hộ dân bị ảnh hưởng bởi cơn lũ.
Và ngay sau khi nhận được thông tin thì lực lượng công an tỉnh Sơn La.
Cũng như là các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh đã có mặt tại hiện trường.
Để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn, đưa người dân ra khỏi vùng lũ.
Cũng như là để đảm bảo an toàn tính mạng cho người và tài sản của nhân dân trên địa bàn.
Bản Phiêng Mùa, xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã có mặt tại một số khu vực bị ngập úng.
Do mưa lớn kéo dài từ đêm qua.
Một số hộ dân tại khu vực gần suối đã bị ngập nặng, cô lập.
Một số gia đình có người già trẻ con không thể di chuyển được.
Lực lượng công an đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, giúp người dân di chuyển đến nơi an toàn.
Từ đêm ngày hôm qua đến sáng nay thì ngập hẳn, không thể di chuyển đi đâu được. Tôi được các anh công an nhanh chóng giúp chúng tôi di chuyển ra khỏi vùng này. Giờ ở bản còn rất nhiều hộ dân bị ngập cũng đang được các anh công an hỗ trợ. Tôi cảm ơn các anh nhiều lắm. Tại các tuyến đường trên địa bàn, lực lượng cảnh sát giao thông đã được huy động tối đa.
Để làm nhiệm vụ phân luồng, tránh gây ách tắc cục bộ kéo dài.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã được huy động.
Làm nhiệm vụ cứu hộ các phương tiện bị chết máy không thể di chuyển.
Cán bộ chiến sĩ và 3 xe ô tô của phòng cảnh sát cơ động được huy động.
Để hỗ trợ học sinh qua các điểm ngập đến các điểm thi tuyển trong kỳ thi vào lớp 10.
Đồng thời phối hợp cùng các lực lượng chức năng sơ tán người và tài sản.
Của số hộ dân bị ngập nặng ở khu vực xã Triềng Xôm.

Các cái tài sản thì cũng đã cơ bản đã được cứu và cái tình hình nguy cơ mà dẫn đến cái thiệt hại người và tài sản thì nó sẽ được giảm xuống.
Theo dự kiến, đợt mưa diện rộng này có khả năng kéo dài đến khoảng ngày 11, 12 tháng 6.
Mưa lớn tập trung ở vùng núi và trung du Bắc Bộ.
Nguy cơ cao đến rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục bám sát địa bàn, các khu vực bị ngập úng và hỗ trợ người dân hết mức có thể.

Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng là đối tượng Lê Văn Luân.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Trạch, xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Bên cạnh đó, công an huyện Thủy Nguyên của thành phố Hải Phòng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Duy.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Tiến, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Về ba tội danh chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.